Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào trưa nay ngày 18 tháng 10, áp thấp nhiệt đới trên khu vực biển Quảng Trị, Quảng Nam đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 5.
Vào hồi 13 h ngày 18 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 109,1 độ Kinh Đông trên vùng biển phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cách đất liền khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế khoảng 200 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 62 đến 74 km trên giờ, giật cấp 10, di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc với tốc độ khoảng 10 km trên giờ.
Và trước tình hình trên, ngay trong chiều ngày hôm qua ngày 17 tháng 10, UBND thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cuộc họp khẩn và chỉ đạo UBND các địa phương khẩn trương vận động hỗ trợ nhân dân.
Tại các khu vực trũng thấp, di chuyển con người và tài sản đến nơi an toàn.
Ghi nhận sau của phóng viên ANTV tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê, nơi chỉ vài ngày trước là khu vực ngập sâu ở trung tâm thành phố.
Ngay từ 5 giờ chiều, Bí thư Đảng ủy phường Chính Gián cùng công an phường và các hội đoàn thể đã tập hợp chia thành 3 tổ.
Đến từng hộ dân có nguy cơ ngập nặng từ trước đó để vận động, hỗ trợ và di rời đồ đạc, tài sản cho nhân dân lên nơi cao giáo.
Hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông bị ngập ngầm cầu tràn, gây chia cắt giao thông hoàn toàn.
Với các bản đến trung tâm xã, các hồ thủy điện trên địa bàn huyện Đắk Rông cũng đã vượt ngưỡng.
Từ 1 đến trên 2 mét. Lực lượng chức năng đã cùng với chính quyền địa phương đặt các biển cấm người.
Qua lại mất an toàn giao thông. Còn tại huyện Hải Lăng, mưa lớn đã gây ngập một số đường liên xã.
Tỉnh Quảng Trị hiện có gần 2.300 tàu thuyền, trên 5.500 thuyền viên đã cơ bản vào bờ tránh.
Trú an toàn. Hiện có 5 tàu với 48 thuyền viên đang hoạt động tại vùng biển Khánh Hòa và Bình Thuận.
Còn tại Thừa Thiên Huế, mưa lớn kéo dài liên tiếp trong nhiều ngày khiến đường Hồ Chí Minh.
Nhánh Tây đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện nhiều vị trí sạt lở tan luy dương gây ách tắc giao thông.
392 100 đường Hồ Chí Minh qua huyện A Lưới đang bị sạt lở nghiêm trọng. Hiện tại.
Mưa to nên sạt trượt do yếu tố khách.
Quan, lực lượng chức năng đã bố trí nhân lực, máy móc thiết bị đầy đủ để khi trời mưa tạnh sẽ.
Dọn dẹp đảm bảo an toàn giao thông và trước mắt bố trí nhân lực để thanh tra tuần đường phối hợp với.
Các cơ quan chức năng phân luồng để đảm bảo điều tiết giao thông. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng.
Chú ý khác. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thanh.
Hùng, 40 tuổi, trú tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 17 tháng 10, nạn nhân trú tại phường 3 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang ngồi nhậu cùng một người bạn thì Nguyễn Thanh Hùng đi tới ngồi đối diện. Sau đó đối tượng bất ngờ rút.
Dao đâm vào vùng ngực nạn nhân. Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay trên đường.
Đến bệnh viện. Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện Hùng đang lẩn trốn tại một khách sạn.
Làm việc với cơ quan công an, Hùng khai nhận cho rằng nạn nhân nhìn đều nên khiêu khích mình.
Nên Hùng đã rút dao đâm.
Vận chuyển trái phép ma túy với số lượng lớn qua biên giới, Lâm Thanh Yên.
Trú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên, vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh bắt quả tang.
Theo đó, vào lúc 9 giờ sáng ngày 16 tháng 10, tại barrier số 2 cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, xã Sơn.
Kim 1 huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan Hà Tĩnh.
Đã tiến hành kiểm tra phương tiện xe khách mang biển kiểm soát Lào.
Nhập cảnh từ Lào về Việt Nam, phát hiện và bắt quả tăng đối tượng Lâm Thanh Yên.
Đang có hành vi vận chuyển ba bánh heroin. Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Lâm Thanh Yên.
Khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này từ Lào về Việt Nam để đưa ra Hà Nội lấy tiền công.
Bất ngờ đột kích vào một căn nhà ở ấp 5 xã Xuân Tâm, lực lượng chức năng phối hợp với công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai và công an xã Xuân Tâm phát hiện 6 đối tượng đang tự tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong 6 đối tượng gồm 4 nam và 2 nữ đều là người địa phương đang tụ tập sử dụng trái phép.
Chất ma túy tại một căn nhà. Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua test nhanh cả 6 đối tượng đều dương tính với ma túy tổng hợp. Hiện vụ việc vẫn đang tiếp tục điều tra xử lý.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Trần Bảo Tín, trú tại thôn Mai Thành, xã Mai Pha.
thành phố Lạng Sơn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn ra quyết định khởi.
Tố vụ án, khởi tố bị can. Trước đó vào khoảng 18 h 40 phút ngày 14 tháng 10, Trần Bảo Tín nhìn thấy.
Một chiếc xe máy đang dựng trước cửa quán điện tử thuộc đường Bà Triệu, phường Đông Kinh.
Thành phố Lạng Sơn. Quan sát thấy không có ai trông coi, Tín đã dùng vam để phá ổ khóa lấy trộm.
Tại cơ quan điều tra, Tín khai nhận đã có 3 tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và cố ý gây thương tích, vừa chấp hành xong án phạt tù.
Trở về địa phương vào hồi tháng 5 năm 2023.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Thân Ngọc Huy, sinh năm 2002.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Trung Đồng, thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Trì.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Nhị Khê, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Đỗ Thiện Quang sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại 176 Đông Các, phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 6.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.